các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo văn bản. Trước đó vào sáng ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với các đơn vị chức năng đồng loạt khám xét 8 địa điểm, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố.
Quá trình khám xét, công an tp Biên Hòa đã thu giữ hàng trăm nghìn giấy chứng nhận bệnh nghỉ.
Hưởng bảo hiểm xã hội, giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả, chưa có thông tin người khám và nhiều máy móc, tài liệu liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám.
Ngoài ra, Công an tp Biên Hòa đã tiến hành triệu tập hơn 30 người liên quan đến việc làm các giấy tờ giả để xác minh làm rõ.
Công an tp Biên Hòa đang tạm giữ 18 người, trong đó có 3 bác sĩ là trưởng các phòng khám, phòng khám đa khoa Long Bình Tân, đa khoa Tân Long và đa khoa Hiển Phước.
Một bác sĩ là phó trưởng phòng khám đa khoa Tam Đức, một bác sĩ chuyên khoa tại phòng khám đa khoa Mỹ Đức.
Ba đối tượng còn lại là dược sĩ, nhân viên y tế và môi giới để làm giả các loại giấy tờ liên quan.
Công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Phước, sinh năm 1990, trú tỉnh Đồng Tháp để điều tra về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 28 tháng 5, Công an thành phố Ngã Bảy bắt quả tang Nguyễn Minh Phước điều khiển ô tô tải chở 15.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Z, Hero và Scott.
Qua đấu tranh, bước đầu Phước khai nhận được một người đàn ông thuê chở số thuốc lá trên.
Từ huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An về thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng với giá 2 triệu đồng.
Còn ô tô là do đối tượng mượn của người quen. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội cho biết không chỉ đạo cán bộ, chiến sĩ bán bất kỳ tài liệu, vật phẩm nào liên quan đến lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nếu có lời mời mua, đó là mạo danh cơ quan công an.
Cụ thể, thời gian gần đây, trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, một số cá nhân, lãnh đạo cơ quan doanh nghiệp phản ánh về việc có đối tượng tự giới thiệu là cán bộ kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy, yêu cầu tập huấn và bán tài liệu tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với mức phí từ 490.000 đồng đến 900.000 đồng.
về thời gian gần đây trên địa bàn quận nam tử liêm hà nội một số cá nhân lãnh đạo cơ quan doanh nghiệp phản ánh về việc có đối tượng tự giới thiệu là cán bộ kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy yêu cầu tập huấn và bán tài liệu tập huấn

Chi. Về nhiệm vụ giải pháp tháng 6 và thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo tiếp tục thực hiện nhất quán mục tiêu giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế. Thực hiện chính sách tiền.